Nguyễn Thị Tích, cựu trưởng phòng hồ sơ pháp chế AIC, kiêm tổng giám đốc công ty Mofa đang bỏ trốn, 7 năm tù. Nguyễn Thị Thu Phương, cựu trưởng bộ phận thư ký tài chính AIC, 6 năm tù và Đỗ Văn Sơn, kế toán trưởng công ty AIC, 30 tháng tù.
Các bị cáo khác trong nhóm công ty AIC và những công ty có vai trò giúp sức có mức án từ 24 tháng tù treo đến 36 tháng tù.
Nhóm các bị cáo thuộc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình y tế trực thuộc Sở Y tế, tòa tuyên án từ 24 đến 36 tháng tù.
Hai bị cáo khác được xác định thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng bị mức án 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ các sai phạm tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Huỳnh Thế Năng sinh năm 1959, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2.
Và Đinh Trường Trinh sinh năm 1974, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại quảng cáo xây dựng địa ốc Việt Hân đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng đất khu đất số 33 Nguyễn Du.
Và 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé, quận Nhất, tp Hồ Chí Minh, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ngày 26 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với hai cá nhân trên để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây.
Thoát lãng phí, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại huyện Châu Phú của tỉnh An Giang liên quan đến bị can Lê Hoàng Vũ sinh năm 1985, trú tại khóm Vĩnh Hưng, thị trấn Vĩnh Thạnh Hưng, thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang.
Quá trình điều tra xác định.
Một gia đình là họ hàng trú tại huyện Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp đã giao tiền cho Vũ để mua đất.
Đồng thời giao cho hai vợ chồng Vũ đứng tên giấy chứng nhận quyền sử dụng mảnh đất đó.
Sau đó Vũ làm giả hợp đồng mua bán đất rồi tự ký và ghi tên người khác vào hợp đồng.
Thông tin giả làm mất giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để xin cấp lại lần hai nhưng không cho gia đình người họ hàng biết.
Vũ đem bán đất đó cho người khác chiếm đoạt tổng số tiền gần 4 tỷ đồng, bao gồm cả tiền vốn và lãi.
Sau khi nhận được đơn tố giác của nạn nhân, cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Vũ.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh làm rõ vụ án, Công an tỉnh An Giang thông báo những ai là bị hại của đối tượng Lê Hoàng Vũ.
Thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang, địa chỉ số 6 Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hoặc gặp điều tra viên Phạm Công Lý số điện thoại 0939972211 và 0344521818 để trình bày các quyền lợi có liên quan đến vụ án.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai cá nhân là ông Đoàn Văn Phố sinh năm 1978 và Nguyễn Văn Tài sinh năm 1990.
Quê tỉnh Tiền Giang về hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Cụ thể, cảnh sát giao thông đã phát hiện phương tiện ghe gỗ do hai ông Phố và Tài đang vận chuyển khoảng 35 mét khối cát trái phép.
Tại km số 8 trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn.
Xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch. Tại thời điểm kiểm tra, hai người không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ liên quan đến phương tiện. Tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ và tiếp tục xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển hơn nửa tấn mỡ động vật không rõ nguồn gốc đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam phát hiện và xử lý.
Số mỡ động vật trên được đóng trong.
Bao tải màu trắng với tổng trọng lượng 555 kg được vận chuyển trên xe ô tô khách biển kiểm soát 43B 04707 do tài xế Bùi Xuân Anh Tuấn.
Sinh năm 1973, trú tại xã Bình Trung, huyện Thăng Bình điều khiển. Toàn bộ số mỡ động vật trên không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo khai nhận, số hàng hóa trên tài xế xe khách nhận của một chủ hàng thuê vận chuyển từ huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đến tỉnh Bình Định.
Hiện vụ việc và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Phú Ninh để điều tra.
Xử lý theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên tiêu hủy gần 7 lít rượu không đảm bảo chất lượng.
Vào ngày 13 tháng 10, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra đột xuất đối với một công ty có địa chỉ.
Tại thôn Cốc Ngang, xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên có hoạt động sản xuất kinh doanh sản phẩm rượu thủ công.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản tạm giữ và niêm phong toàn bộ số hàng hóa gồm 6.840 lít rượu các loại.
Và xác định toàn bộ số rượu trên đều không đạt yêu cầu về chất lượng, chỉ tiêu hàm lượng andehit theo tiêu chuẩn.
Mặc dù công ty đã được Sở Công Thương tỉnh Hưng Yên cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, giấy chứng nhận đã hết hạn vào ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính đối với công ty số tiền là 35 triệu đồng.
Đồng thời tiêu hủy số rượu trên theo quy định.
Tiếp tục với những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Số liệu mới nhất của Ngân hàng Nhà nước tính đến tháng 9 năm 2000.
Tỷ lệ cấp tín dụng so với nguồn vốn huy động của toàn hệ thống là 76.
Trong khi cuối năm 2022, tỷ lệ này có thời điểm vượt 100%.
Với nguồn vốn huy động 100 đồng, ngân hàng chỉ cho vay 76,6 đồng.
Tỷ lệ nguồn vốn huy động của các ngân hàng ở mức thấp được lý giải là do tín dụng tăng chậm.
Trong khi tiền gửi dân cư tiếp tục tăng mạnh.
Trong đó nguồn vốn huy động ở khối ngân hàng thương mại nhà nước là
Khối ngân hàng thương mại cổ phần là 78%, khối ngân hàng liên doanh nước ngoài là 42.
Mặc dù lãi suất huy động giảm nhưng người dân vẫn tăng gửi tiền vào ngân hàng.
Do lĩnh vực kinh doanh khác như bất động sản, chứng khoán gặp khó khăn.
Dòng tiền của người dân đổ vào gửi tiết kiệm để tăng tính an toàn.
Ngân hàng Nhà nước cho biết việc điều chỉnh và điều hành lãi suất thời gian tới.
Sẽ theo hướng ổn định, hạ thêm nữa kể cả lãi suất điều hành nếu điều kiện phù hợp.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa góp ý Bộ Tài chính.
Về việc giảm thuế giá trị gia tăng 6 tháng đầu năm 2023.
Theo dự thảo.
Việc giảm 2% thuế giá trị gia tăng VAT dự kiến áp dụng với một nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang chịu thuế suất 10.
Một số nhóm hàng hóa dịch vụ loại trừ không được giảm VAT gồm viễn thông.
Công nghệ thông tin, hoạt động tài chính ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm.
Kinh doanh bất động sản, sản xuất kim loại và sản xuất sản phẩm từ kim loại đúc sẵn.
Ngành khai khoáng không kể khai thác than, sản xuất than cốc, dầu mỏ tinh chế.
Sản xuất hóa chất và sản phẩm hóa chất, các sản phẩm hàng hóa và dịch vụ chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
VCCI cho rằng việc nới lỏng chính sách tài khóa thông qua việc tiếp tục giảm thuế VAT vào thời điểm này.
Là hết sức cần thiết, góp phần hỗ trợ doanh nghiệp lấy lại đà tăng trưởng, tạo việc làm.
Vcci đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc phương án giảm thuế giá trị gia tăng.
Cho tất cả các loại hàng hóa dịch vụ từ mức 10% xuống mức 8%.
Kể từ ngày hôm nay 27 tháng 10, tất cả số điện thoại của các đơn vị thuộc Bộ Thông tin Truyền thông.
Gọi đến người dân sẽ đều hiển thị tên định danh BOTTTT.
Cuộc gọi của doanh nghiệp viễn thông tới khách hàng thì cũng hiển thị tên định danh của nhà mạng.
Cụ thể, từ ngày 27 tháng 10 năm 2023, tất cả các số điện thoại gọi đến người dân của các đơn vị.
Thuộc Bộ Thông tin Truyền thông là Văn phòng Bộ, Cục Báo chí.
Cục An toàn thông tin, Cục Viễn thông, Cục Tần số Vô tuyến điện sẽ có hiển thị định danh BOTTTT.
Đồng thời các số điện thoại của doanh nghiệp viễn thông khi gọi đến khách hàng sử dụng dịch vụ.
Cũng đều hiển thị tên định danh như VNPT, Vinaphone, nhà mạng Vinaphone.
Viettel chăm sóc khách hàng, nhà mạng Viettel, FPT Shop, nhà mạng FPT, Local, nhà mạng Asim.
Các số điện thoại gọi đến người dân mà xưng danh là đơn vị thuộc Bộ Thông tin Truyền thông.
Hay doanh nghiệp viễn thông nhưng không hiển thị tên định danh kèm theo.
Đều là các số điện thoại giả mạo có dấu hiệu lừa đảo.
Khi nhận cuộc gọi từ các số điện thoại giả mạo thì người dân cần phản ánh.
Tới các đầu số tiếp nhận phản ánh về cuộc gọi rác, cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Của Bộ Thông tin Truyền thông là 156 5656 hoặc phản ánh tới doanh nghiệp viễn thông.
Quản lý thuê bao của mình để yêu cầu xử lý.
Thưa quý vị, trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi mới nhất được chính phủ trình Quốc hội.
Quy định cụ thể điều kiện phát triển nhà ở nhiều tầng, nhiều căn hộ của cá nhân.
Mà người dân vẫn gọi là chung cư mini. Các chuyên gia đánh giá cao những điều khoản.
Được đề xuất, song cũng mong muốn cần áp dụng tiêu chuẩn chung cư cho chung cư mini.
Bởi dù tên gọi có khác nhau nhưng về bản chất là giống nhau.
Nên điều kiện an toàn cũng cần phải được đảm bảo.
Trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi mới nhất được Chính phủ trình Quốc hội có quy định.
Cá nhân chỉ được xây dựng nhà.

Ở thuộc quyền sử dụng của mình, được nhà nước giao hoặc bồi thường.
Hoặc thuê mướn của tổ chức cá nhân khác.
Cụ thể, cá nhân được xây nhà ở có từ 2 tầng trở lên mà tại mỗi tầng có thiết kế xây dựng căn hộ.
Để bán cho thuê mua đối với từng căn hộ được xây nhà ở có từ 2 tầng trở lên.
Và có quy mô từ 20 căn hộ trở lên để cho thuê phải thực hiện các quy định sau đây.
Đáp ứng yêu cầu về quy chuẩn xây dựng đối với nhà ở nhiều tầng.
Nhiều căn hộ của cá nhân để cho thuê.
Theo quy định của Bộ trưởng Bộ Xây dựng, phải được thiết kế thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy.
Và thực hiện các biện pháp quản lý về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Theo quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đối với nhà ở nhiều tầng, nhiều căn hộ của cá nhân để cho thuê.
Việc quản lý vận hành nhà ở nhiều tầng, nhiều căn hộ của cá nhân.
Được thực hiện theo quy chế quản lý sử dụng nhà trung cư do Bộ trưởng Bộ Xây dựng ban hành.
Liên quan đến vấn đề này, nhiều chuyên gia cho rằng trong các luật hiện nay.
Không có luật nào quy định về trung cư mini cả.
Thực tế, nhà trung cư mini là do người dân có đất tự xây dựng trung cư mini.
Và bán lại nên gọi đó là trung cư mini.
Vậy nên, trung cư mini cần điều chỉnh hai vấn đề sửa chữa, cải tạo.
Theo tiêu chuẩn của trung cư với những dự án đã xây dựng rồi.
Đóng cửa không cho thuê nữa hay đóng cửa là yêu cầu đập đi là điều không thể.
Chúng ta chỉ làm được một cái việc là.
Đối với cái việc mua sở hữu chung cư mini, chúng ta xóa bỏ hoặc là có những cái quy định nó chặt chẽ hơn.
Về tính pháp lý để sau làm sao mà họ an toàn về mặt sở hữu.
Hai là trong quá trình vận hành nó cũng an toàn cho chính những người sống trong đấy.
Cũng như những người xung quanh và làm tốt công tác quản lý của chính quyền.
Sau vụ cháy trung cư mini ở phố Khương Hạ, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội phát hiện.
1.062 trường hợp.
Xây dựng sai phép.
Điều này cho thấy sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng.
Vậy nên, nhiều ý kiến cho rằng cần xem xét xử lý trách nhiệm của các chủ đầu tư.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Và điều quan trọng là sớm có quy định đối với loại hình nhà ở này.
Tức là đối với những căn chung cư ấy, thì đối với các tòa nhà chung cư.
Thì cái quản lý của nó rất chặt chẽ.
Chẳng hạn như là quản lý về phải có ban quản trị này, rồi thì phải có bảo vệ này.
Rồi có sự thống nhất của người dân.
Vào cái ban quản lý thì đối với những căn chung cư mini này là không có những điều đấy.
Và thêm nữa là cái về cái tiêu chuẩn về xây dựng đối với những căn chung cư mini này nó cũng khó kiểm soát.
Bởi vì thực tế hiện nay chúng ta đã tồn tại rất nhiều các cái chung cư mini.
Và trong tương lai chúng ta sẽ có cái hình thức này sẽ nở rộng.
Nhưng để quản lý cái hình thức này thì tôi cho rằng cần một cái cụ thể hóa.
Về phía các văn bản quy định của pháp luật.
Và Bộ Xây dựng cũng đang đưa ra dự thảo như thế này.
Tôi cho rằng là cũng là một cái tín hiệu tốt để chúng ta, những nhà làm luật và các cơ quan chức năng cùng đưa ra đóng góp.
Để đưa ra một cái dự thảo hoàn thiện nhất và có lợi.
Vừa đảm bảo các cái quy định về việc phát triển kinh tế xã hội.
Phòng cháy chữa cháy an toàn cho người dân.
Vừa để đảm bảo cái quyền lợi ích hợp pháp cho những chủ sở hữu.
Hay là những người đi thuê chung cư mini đã và đang và sẽ có ý định thuê chung cư mini sau này.
Hơn 1.000 trung cư mini đang tồn tại sai phép.
Vừa cho thấy sự buông lỏng quản lý của cơ quan chức năng.
Với loại hình nhà ở này, nhưng cũng cho thấy những lỗ hổng trong quản lý.
Và nhu cầu bức thiết của người dân đối với loại hình nhà ở này.
Vậy nên cần sớm có những quy định cụ thể trong quản lý và cấp phép.
Đang là mong mỏi của nhiều người dân hiện nay.
Tiếp theo là các tin tức kinh tế phía Nam.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
kim thả xin kính chào quý vị
Chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi.
Trưởng ban chỉ đạo sắp xếp lại xử lý nhà đất theo Nghị định số 167/2017 của Chính phủ trên địa bàn thành phố.
Trong đó phê bình Tổng công ty Thương mại Sài Gòn Sacha vì chậm phối hợp di dời.
Giao đất công và thống nhất giữ lại Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh và có hướng xử lý hàng chục công sản khác.
Cụ thể, tại nhà đất số 420 Nơ Trang Long, phường 13, quận Bình Thạnh.
Ban chỉ đạo phê bình sách ra vì không thực hiện đúng chỉ đạo trong việc phối hợp di dời, bàn giao.
Lãnh đạo thành phố giao Satra phải khẩn trương làm việc với Công ty Cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Súc sản.
Vitsan và các đơn vị liên quan xác định cụ thể và cam kết bàn giao.
Trong thời gian chờ di dời, Sở Tài nguyên và Môi trường xem xét cho thuê ngắn hạn nhà đất này.
Ban chỉ đạo cũng đề xuất hướng xử lý các cơ sở nhà đất.
Trong đó, cơ sở nhà đất số 125 Hai Bà Trưng, Ban chỉ đạo 167 thống nhất giữ lại.
Tiếp tục sử dụng theo phương án của Bộ Tài chính.
Khuôn viên cơ sở nhà đất này có công trình bưu điện tp Hcm.
Một trong những di tích lịch sử, văn hóa của thành phố.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm cho biết trong 10 tháng đầu năm
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm đã kiểm tra hơn 53.000 vụ chuyên ngành và liên ngành.
Xử phạt và nộp ngân sách hơn 73 tỷ đồng.
Thống kê của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm từ đầu năm 2023 đến nay.
Các loại hàng hóa nhập lậu như đường cát, thuốc lá điếu và thuốc lá thế hệ mới.
Hàng hóa nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả, thực phẩm, mỹ phẩm liên tục tăng trong các tháng.
Trong số đó có rất nhiều mặt hàng lậu được chuyển về từ biên giới Tây Nam.
Tập kết tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh và chia nhỏ đi tiêu thụ tại các tỉnh thành khác.
Trong 10 tháng năm 2023, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã kiểm tra hơn 53.000 vụ chuyên ngành và liên ngành.
Xứ phạt nộp ngân sách hơn 73 tỷ đồng.
Tổng số vụ kiểm tra chuyên ngành gần 4.000 vụ, tăng 53,11%. Số vụ vi phạm gần 3.600 vụ, tăng 87,91% so với cùng kỳ năm trước.
Những tháng cuối năm 2023, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ kiểm tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm của các đối tượng vi phạm.
Tại các địa bàn trọng điểm nổi cộm, các tuyến đường liên tỉnh quốc lộ và tại các kho bãi điểm chứa trữ hàng hóa.
Sáng nay, tuần lễ sản phẩm OCOP và sản phẩm đặc trưng vùng miền năm 2023 do Sở Nông nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đã chính thức được khai mạc.
Sự kiện thu hút hơn 400 doanh nghiệp, gần 1.200 sản phẩm từ khắp các vùng miền trên cả nước tham gia.
Trong đó có 716 sản phẩm ô cốp đạt từ 3 đến 5 sao.
Đây là lần đầu tiên tuần lễ sản phẩm ô cốp và sản phẩm đặc trưng vùng miền được tổ chức tại tp hcm.
Với sự tham gia của các tỉnh thành thuộc năm vùng đã ký kết thỏa thuận hợp tác kinh tế, xã hội với thành phố.
Bao gồm đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ, Tây Nguyên, Duyên Hải Nam Trung Bộ, phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Ban tổ chức kỳ vọng sự kiện sẽ góp phần hỗ trợ giới thiệu, quảng bá xúc tiến thương mại và thúc đẩy kết nối cung cầu các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất các sản phẩm ô cốp, sản phẩm đặc trưng vùng miền tại các tỉnh trực tiếp tiếp cận với doanh nghiệp phân phối.
và người tiêu dùng trên địa bàn thành phố và khách quốc tế.
Tuần lễ sản phẩm ô cốt và sản phẩm đặc trưng vùng miền năm 2023 diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 10 năm 2023 tại công viên văn hóa Lê Thị Riêng, quận 10, tp hcm.
Ngày 26 tháng 10, tàu bay A321 neo ACF 240 của hãng hàng không Vietjet đã hạ cánh.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Đây cũng là tàu bay thứ 101 được Vietjet đưa vào khai thác.
Trong 384 tàu bay đã được hãng đặt hàng từ các nhà sản xuất lớn nhất thế giới.
Tàu bay mới A321 Neo ACF giúp giảm tiêu thụ nhiên liệu tối thiểu 16%, tiết giảm tiếng ồn với 75%.
Và giảm lượng khí thải ra môi trường tới 50.
Vietjet hiện đang sở hữu đội tàu bay mới hiện đại hàng đầu thế giới với chi phí vận hành tối ưu.
Giúp mang lại thêm nhiều cơ hội bay tiết kiệm cho hành khách.
Bảo vệ môi trường và phát triển bình vững.
Với màu sơn đỏ và vàng rực rỡ cùng giai điệu Hello Việt Nam, đội bay của Vietjet đã cất cánh.
Tới hàng trăm điểm đến khắp toàn cầu để phục vụ hơn 178 triệu lượt khách.
Trở thành sứ giả kết nối các quốc gia, các dân tộc, các tôn giáo.
Kết nối những trái tim, mở ra tương lai mới cho các doanh nghiệp và người dân.
Chợ sạch đẹp, thanh toán hiện đại, hải sản tươi ngon và giá cả phải chăng là những đánh giá của người dân.
Du khách khi đến tham quan mua sắm tại chợ hải sản Vũng Tàu nằm trên địa bàn phường 1 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chợ hải sản Vũng Tàu có 32 quầy sạp với sự tham gia của 15 chủ tàu cá.
Mỗi ngày thì những cái loại hải sản tươi sống đều được đưa về đây bày bán với cái mức giá là tốt nhất.
Đặc biệt là du khách cũng như là các người dân trên địa bàn đều có thể là truy xuất được nguồn gốc.
Của những loại hải sản đang được bày bán tại đây ạ.
Vũng Tàu là một thành phố du lịch.
Và là một trong những trung tâm nghề cá lớn của cả nước.
Từ ý tưởng đột phá, mong muốn có một khu chợ đặc trưng là biểu tượng đại diện cho thành phố du lịch biển Vũng Tàu.
Nơi mà người dân và du khách có thể tìm chọn thưởng thức sản phẩm hải sản tươi ngon.
Chất lượng được đánh bắt từ biển đến bàn ăn của mọi người.
Lãnh đạo thành phố Vũng Tàu đã quyết định cải tạo nâng cấp một phần chợ phường 1 thành chợ hải sản Vũng Tàu.
Chợ được xây dựng khang trang, phù hợp về quy mô và định hướng phát triển đô thị của thành phố.
Tạo nơi buôn bán trao đổi các mặt hàng khai thác, nuôi trồng thủy sản.
Góp phần kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa, nâng cao vị thế cạnh tranh của hải sản Vũng Tàu.
Một khi mình đã vào chợ này là mình phải chấp nhận, thứ nhất là hải sản phải sống, phải tươi.
Ghe của mình đảm bảo được cái nguồn gốc là không có hóa chất.
Ở đây giá niêm yết thực sự mà nói là chỉ lên xuống tầm 20, 10 ngàn, 20 ngàn, 30 ngàn.
Để cho có lợi nhuận cho mình với lại khách hàng cũng vừa phải nữa.
Chứ không phải là mình muốn kê giá lên bao nhiêu mình kê, giá đã vô niêm yết rồi thì khách hàng nó yên tâm.
Chợ có đầy đủ các loại hải sản tươi sống trong nước như tôm, mực, ốc, ghẹ, cua biển.
Cá các loại và các loại khô mực, tôm cá.
Ngoài ra còn có hàng cao cấp nhập về từ nước ngoài như tôm hùm Alaska, tôm hùm Tây Úc.
Bào ngư Hàn Quốc, cua hoàng đế để du khách thưởng thức tại chỗ hoặc mua hàng tươi sống mang về.
Đặc biệt các gian hàng trong chợ hải sản Vũng Tàu đều sử dụng phương thức thanh toán không tiền mặt.
Bằng cách quét mã QR, mang đến sự tiện lợi cho người dân và du khách. Không dùng tiền mặt mà quét thẻ là rất tiện lợi cho các cô không phải mang tiền mặt. Thứ hai là giờ các cô dùng thế cảm thấy nó yên tâm hơn về an toàn, về sự an toàn thì mình để trong thẻ mà chỉ quẹt cái là mình trừ được hết các khoản là mình biết.
Do là chợ bán hải sản nên du khách từ các nơi đến đây rất đông. Để đảm bảo tuyến đường luôn xanh sạch đẹp.
Theo tiêu chí đề ra, hàng ngày chính quyền địa phương đã thực hiện nhiều giải pháp để người dân ý thức.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự tại tuyến đường này.
Chúng tôi đang chỉ đạo các phường.
Tập trung là tuyên truyền vận động người dân không lấn chiếm lòng đường vỉa hè làm nơi kinh doanh.
Đồng thời là cũng kiểm tra, đấy, yêu cầu nhắc nhở và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm.
Năm 2023, thành phố Vũng Tàu chọn là năm chỉnh trang đô thị theo chủ trương của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tập trung xây dựng 33 tuyến phố văn minh đô thị.
Với tiêu chí đề ra không được sử dụng lòng đường vỉa hè làm nơi kinh doanh buôn bán, biển quảng cáo.
Máy chay di động phải đặt đúng nơi quy định.
Với quyết tâm xây dựng đô thị xanh, sạch đẹp và văn minh, lãnh đạo thành phố Vũng Tàu kêu gọi người dân du khách.
Cùng chung tay xây dựng nếp sống văn minh đô thị, tạo tiền đề cho kinh tế xã hội thành phố ngày càng phát triển.
Cửa hàng áo dài không đồng vừa được Hội Liên hiệp Phụ nữ phường 9 quận 3 cho ra mắt.
Và đi vào hoạt động vào tháng 10 năm 2000.
Nhằm chia sẻ áo dài đến với nhiều chị em phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, góp phần tôn vinh.
Lan tỏa nét đẹp của chiếc áo dài truyền thống.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cửa hàng áo dài không đồng của Hội Liên hiệp Phụ nữ phường 9 quận 3 là một không gian nhỏ gọn.
Nhưng khá xinh xắn, sạch sẽ, nằm ở mặt tiền đường Lê Văn Sĩ, phường 9, quận 3.
Rất nhiều áo dài đủ kích cỡ màu sắc được giặt sạch, phẳng phiu, trưng bày khá đẹp mắt.
Kết hợp với túi, nón lá được chính tay các chị em trong hội phụ nữ vẽ trang trí.
Từ lúc ra mắt đến nay, ngày nào cửa hàng cũng đón hàng chục chị em phụ nữ trên địa bàn phường.
Hoặc các chị em phụ nữ đi qua tuyến đường này ghé vào xem và chọn lấy một bộ áo dài ưng ý.
Các chị em đều rất bất ngờ và thích thú khi sở hữu được một bộ áo dài vừa đẹp.
Vừa có giá không đồng mà có thể các chị đã mơ ước từ lâu.
Cái mô hình này mình thấy là nó có cái.
Cho các cái chị.
Em phụ nữ lao động nghèo mà khó khăn, người ta đôi khi ta cần một bộ áo dài đẹp đẹp.
Đi dự lễ, đi dự đám gì đó đi, đám gì đó của trong dòng họ ta cần một bộ áo dài.
Ta không có điều kiện mua sắm hoặc là thì người ta ra đây người ta xin, người ta thử.
Mặc vừa là mình hội phụ nữ trao tặng người ta.
Và cái đó cũng là cái cách mình vận động cho phụ nữ mình là tham gia cái hoạt động hội.
Mình cũng mong muốn là lan tỏa ra cho các.
Cho các chị em ở các khu vực khác, bất cứ ở nơi đâu chứ không cứ gì trong địa phương mình.
Từ khi ra mắt đến nay, cửa hàng áo dài không đồng đã hoạt động rất hiệu quả.
Số lượng áo dài tiếp nhận từ các tổ chức cá nhân ủng hộ là hơn 400 bộ và đã trao đến tay 300 bộ.
Cho các chị em phụ nữ có nhu cầu, đa phần là các anh chị em công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Chị Đào Thị Lan và công nhân làm việc tại phường 9 quận 3 khi nghe có cửa hàng áo dài không đồng gần.
Chỗ làm của chị. Tranh thủ thời gian nghỉ, chị Lan đến cửa hàng áo dài không đồng để tìm cho mình một.
Bộ áo dài trong dịp quan trọng của gia đình sắp đến, không mất nhiều thời gian chọn một bộ để thử.
Chị Lan rất vui vì bộ áo dài mình chọn tại đây rất đẹp, lại rất vừa và hợp với chị.
Áo dài treo 0 đồng, chị vô chị thử được một cái cũng ưng ý, thì để đến mai là 20 tháng 10 của ngày phụ nữ.
Để mặc đi chơi với con cái, với ông xã. Nó rất là thiết thực chứ không phải là như lúc đầu mình suy nghĩ là.
Nó không có hiệu quả nhưng mà nó vừa thiết thực mà nó vừa hiệu quả, bởi vì là thực sự là mình chưa.
Như là khi mà mình mở ra nó cũng là cái cuộc khảo sát vậy á, thì mình mở ra mình trải.
Nghiệm mà mình mới biết là cái nhu cầu của người phụ nữ là rất có nhu cầu mặc áo dài. Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Phường cũng là có một cái trang fanpage riêng của Hội Liên hiệp Phụ nữ phường thì liên tục cập nhật và.
Đăng tin trên cái trang fanpage thì cái trang fanpage là cũng rất là nhiều lượt tiếp cận của hội viên phụ.
Nữ và những người mà người ta đã sử dụng mạng thì qua đó thì họ cũng sẽ biết đến cái đỉa máu dài của.
Mình để mà nó có hiệu quả hơn, sâu rộng hơn. Được biết đến nay, đã có 10 trên 12 phường được Hội Liên.
Hiệp Phụ nữ quận 3 tổ chức thực hiện đưa vào hoạt động.
Cửa hàng áo dài không đồng và thời gian tới, 100% các phường đều có mô hình này. Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực đối với chị em phụ nữ, đồng thời góp phần tôn vinh, lan tỏa nét đẹp của chiếc áo dài truyền thống.
hội liên hiệp phụ nữ đã được đưa vào cửa hàng áo dài không đồng và thời gian tới một trăm linh các phường đều có mô hình này đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực đối với chị em phụ nữ đồng thời góp phần tôn vinh lan tỏa nét đẹp của chiếc áo dài